Lợi nhuận bình quân của một trang trại đạt hơn 200 triệu đồng một năm.
Kinh tế trang trại đã góp phần đáng kể trong phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Tuy nhiên, khi chăn nuôi phát triển thì lượng chất thải nhiều nên dễ gây ô nhiễm môi trường.
Để khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường nông thôn, cấp ủy chính quyền huyện đã phối hợp với Trung tâm Khuyến nông tỉnh Phú Thọ.
Triển khai ứng dụng mô hình xử lý chất thải chăn nuôi bằng đệm lót sinh học cho các hộ chăn nuôi.
Đến nay, mô hình này đã đem lại hiệu quả cao không chỉ về mặt kinh tế mà còn có tác dụng về mặt môi trường.
Hợp tác xã chăn nuôi của anh Lê Thành Sự nhiều năm nay có quy mô từ 250.000 đến 300.000 con gà.
Mỗi năm sản xuất ra 850 đến 1 triệu con.
Trước đây nuôi bằng cách truyền thống, gà hay bị bệnh về đường hô hấp và đường ruột, tỷ lệ hao hụt cao, chất lượng thịt không được đảm bảo.
Kể từ khi thực hiện mô hình đệm lót sinh học thì chất lượng cải thiện đáng kể.
Gà không bị mắc các bệnh hô hấp, tăng cân nhanh. Nó khác với truyền thống ngày xưa rất nhiều. Vì chúng tôi sử dụng cái đệm mót sinh hoạt như học như trấu thì chúng tôi giải gà từ ngày gà mới về 1 ngày tuổi đến khi xuất bán và có trong quá trình.

Trị tăng thêm cao hơn trên một đơn vị diện tích canh tác. Chúng tôi xác định đây là một cái hướng đi nó sẽ phát triển nó bền vững.
Ngoài việc đảm bảo chất lượng thịt, việc đưa các phụ phẩm nông nghiệp như chấu, mùn cưa để làm chất độn chuồng kết hợp với bột ngô.
Tạo thành chất men vi sinh, giúp phân giải chất thải chăn nuôi, làm giảm mùi hôi thối, tránh ruồi muỗi, hạn chế tối đa vấn đề ô nhiễm môi trường.
Các phế phẩm này sau đó sẽ được dùng để bón phân cho cây trồng kết hợp phát triển trồng trọt.

ngoài việc đưa các phẩm nông nghiệp như chấu mùi hôi thối tránh rủi mũi hạn chế tối đa vấn đề ô nhiễm môi trường
Cho các sản phẩm sản xuất khác để mà tạo ra những cái sản phẩm hàng hóa nó có cái vừa là đảm bảo cái chất lượng, đảm bảo chất lượng và nó cũng thân thiện với lại môi trường.
Nhờ tập trung chỉ đạo, thu hút, tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp, chủ trang trại đầu tư sản xuất nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa.
Đến nay, ngành chăn nuôi của huyện Thanh Ba đang phát triển theo hướng đàn đại gia súc và trở thành ngành chính trong sản xuất nông nghiệp.
Các trang trại đạt tiêu chí đều có hệ thống xử lý chất thải trong chăn nuôi.
Đảm bảo yêu cầu theo quy định. Huyện hỗ trợ chi phí xây dựng là 15 triệu đồng một trang trại.
Triển khai thành công mô hình xử lý chất thải chăn nuôi bằng đệm lót sinh học đã mở ra hướng phát triển chăn nuôi an toàn.
Đặc biệt là chăn nuôi trang trại, gia trại và nông hộ với các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Nằm trong khu dân cư, góp phần giúp người dân giải quyết được vấn đề môi trường, tiết kiệm chi phí cho hiệu quả kinh tế cao.
Tạo ra sản phẩm sạch đáp ứng nhu cầu người tiêu dùng.